Thường là có sự sau khi tai nạn thì có sự thỏa thuận, bồi thường, thăm hỏi, tình nghĩa. Người ta cho rằng ở thôi người mất thì đã mất.
Người bị thương đã bị thương rồi.
Tai nạn xảy ra rồi.
Bản thân người lái xe họ cũng là không may.
Thôi họ bồi thường cho mình khoản tiền vật chất gọi là tượng.
Và người ta đối xử tình nghĩa.
Tức là Thì thôi ta không kiện nữa.
Và người lái xe đã không bị khởi tố.
Tức là đối với người Việt Nam của chúng ta là.
Cái quan niệm thôi mọi chuyện đã qua rồi thì bỏ qua.
Thế nhưng mà chính cái điều đấy.
Lại làm cho cái tình trạng giao thông ấy.
Tức là cái ý thức của người tham gia giao thông.
Lái xe không sợ nữa.
Đây chính là một thực tế.
Mà chúng ta trong thời gian nghiên cứu tôi thấy là.
Đây cũng là một vấn đề riêng với tai nạn giao thông vậy.
Mà cái tình trạng mà cứ thỏa thuận với nhau.
Nhất là nó ở cái mức độ gọi là dưới khung.
Khoản 1 của bộ luật điều luật ấy.
Được áp dụng với việc là khởi tố.
Theo yêu cầu người bị hại.
Mà người bị hại thỏa thuận thì cơ quan tốt.
Tố tụng không thể khởi tố.
Và đây cũng chính là một cái mà tôi cho là.
Cái tỷ lệ số vụ gây tai nạn giao thông.
Bị truy tố trước pháp luật là ít.
Cho nên là người ta cảm giác nó bị nhờn.
Và chính bản thân những người lái xe.
Nhiều người họ cũng cảm thấy không đáng sợ.
Và họ chủ quan hơn.
Thế thì trong tương lai chúng ta có cần phải.
Lấp vào cái khoảng trống đấy không?
Quan điểm cá nhân tôi phải cần xem lại vấn đề này.
Cái việc khởi tố theo yêu cầu người bị hại.
Là tiến bộ.
Nhưng không phải nó áp dụng đại trà.
Mà có lẽ phải căn cứ vào tình hình thực tế.
Với những loại hình.
Mà như tai nạn giao thông xảy ra phổ biến.
Mà nghiêm trọng như hiện nay.
Chúng ta nếu mà duy trì cái.
Cái mức độ này, cái quy định này.
Ở với cái lĩnh vực an toàn giao thông.
Thì có khả năng là cái việc tuyên truyền giáo dục.
Ngăn ngừa tai nạn giao thông sẽ rất khó khăn.
Bên cạnh đó, ngoài cái việc luật hình sự.
Thì những cái chế tài của.
Luật giao thông đường bộ.
Và nghị định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực an toàn giao thông.
Thì cần phải bổ sung thêm nhiều cái.
Cái chế tài khác.
Có những hình thức răn đe nặng nề hơn.
Mặc dù về nguyên lý tội phạm học thì.
Hình phạt nặng chưa không phải là một giải pháp.
Hoàn hảo, không phải là tốt.
Nhưng trong một số trường hợp thì.
Cần thiết phải đủ có hình thức xử lý.
Tương xứng hoặc đủ sức răn đe.
Tôi chẳng hạn như trường hợp.
Nhưng có nhiều trường hợp bây giờ lái xe gây tai nạn.
Nhưng sau thời gian vẫn có thể là.
Tiếp tục được lái xe.
Ông sử dụng nồng độ.
Cồn một hai lần gì đó vẫn cứ tiếp tục.
Và vẫn xử phạt bằng cái tiền rồi tiếp tục lái.
Nhưng có thể có những quốc gia khác.
Họ truy tố luôn.
Có thể những trường hợp đấy.
Sẽ tước bằng lái vĩnh viễn.
Cơ chế kiểm soát nó.
Cho nên là ngoài việc xử lý hình sự.
Như chúng tôi đề cập.
Thì chúng tôi cho rằng cái xử phạt hành chính ấy,
Chế tài liên quan đến.
Đến đánh trực tiếp vào quyền lợi.
Đánh trực tiếp vào cái lôi đài.
Vừa cái túi tiền.
Vừa cái gọi là cái.
Cái kế sinh nhai.
Của cái người lái xe lâu dài.
Họ không có đủ.
Điều kiện để tham gia vào cái việc ấy nữa.
Và làm việc như vậy với số nhiều như thế thì.
Nhiều người sẽ phải tự ý thức về mình.
Tiếp tục ẩu như thế không?
Liều như thế không?
Hoặc là vô ý thức như thế không?
Hoặc là giản dễ dãi như thế không?
Để qua đó.
Xã hội sẽ giảm bớt đi những cái rủi ro.
Do chính họ gây ra.
Vâng, rõ ràng chúng ta cũng đã có một cái hệ thống luật.
Và các cái chế tài.
Để xử lý người gây tai nạn giao thông.
Ở các mức độ khác nhau.
Tuy nhiên, để giảm tải cái mức độ tai nạn giao thông.
Trong thời gian tới.
Thì chúng ta vẫn.
Cần phải bổ sung thêm các cái quy định.
Theo cái mức là tăng nặng lên phải không ạ?
Xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Cảnh Thìn.
Xin kính mời quý vị.
Chúng ta tiếp tục theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Với những tin tức đáng chú ý khác.
tiếp theo chương trình mời quý vị và các bạn
Đến với những thông tin về tình hình thời tiết.
Thưa quý vị và các bạn.
Qua Tết ông Công ông Táo.
Dự báo là thời tiết của cả nước.
Tiếp tục duy trì trạng thái ít mưa cho đến Tết Nguyên đán.
Miền Bắc sẽ chỉ còn lạnh vào đêm và sáng sớm.
Trưa chiều có nắng và khá ấm áp.
Miền Trung và Tây Nguyên bầu không khí mát mẻ dễ chịu.
Còn Nam Bộ nắng nhiều và nóng hơn.
Một vấn đề đáng lưu ý cho người dân.
Ở thủ đô Hà Nội.
Đó là liên tục trong những ngày vừa qua.
Không khí Hà Nội ô nhiễm rất nghiêm trọng.
Có thời điểm chất lượng không khí lên đến mức nguy hại.
Tức là khuyến cáo tất cả mọi người.
Nên ở trong nhà.
Lý giải về việc chất lượng không khí Hà Nội xấu đi đột ngột.
Tiến sĩ Hoàng Dương Tùng.
Chủ tịch mạng lưới không khí sạch Việt Nam.
Cho rằng có thể có hai nguyên nhân.
Thứ nhất là do lượng người tham gia giao thông.
Tăng cao trong những dịp cận Tết.
Và thứ hai là do hiện tượng nghịch nhiệt.
Hiện tượng này xảy ra.
Khi mà càng lên cao, nhiệt độ không khí càng cao.
Trái ngược với quy luật thông thường là.
Càng lên cao nhiệt độ càng thấp.
Lớp nghịch nhiệt này ngăn chất ô nhiễm phát tán lên cao.
Vì vậy các chất ô nhiễm bị giữ lại.
Trong môi trường không khí.
Nồng độ các chất ô nhiễm tăng cao khiến môi trường không khí bị ô nhiễm nặng nề.
Người dân được khuyến cáo.
Là nên theo dõi thường xuyên chất lượng không khí.
Qua cổng thông tin điện tử thành phố Hà Nội.
Hoặc là qua mạng quan trắc của Tổng cục Môi trường.
Để có các biện pháp chủ động như là sử dụng khẩu trang đúng chủng loại.
Còn bây giờ như thường lệ là dự báo chi tiết cho các vùng trên cả nước.
Sự cố tàu SE1 bị trật bánh khi qua địa phận của tỉnh Bình Thuận đã được khắc phục từ chiều ngày 27 tháng 1, nhưng mà đến chiều tối qua thì.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Hành trễ do không đọc thông tin trên mạng và báo chí. Trong số đó có hàng loạt chuyến tàu bị trễ từ 3 đến 6 tiếng thay vì một. Dạ không.